Hôm nay, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bước sang ngày làm việc thứ.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2000.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường tiếp tục thảo luận về báo cáo nêu trên.
Trước đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông bằng hình thức.
Cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 và Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng cũng đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Trần Văn Minh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.